Vô cớ chặn đánh người đi đường, hai đối tượng là Nguyễn Xuân Sơn và Phạm Ngọc Sơn.
chú huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắc, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Khởi tố bắt tạm giam về hành vi giết người và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Liên quan đến vụ án, trước đó cơ quan công an đã bắt tạm giam đối tượng cầm đầu là Nguyễn Thanh Hoàng.
Cùng với hai tội danh trên. Theo kết quả điều tra vào trưa ngày 12 tháng 11 năm 2021.
Xuân Sơn và Ngọc Sơn đến nhà Hoàng tổ chức ăn nhậu. Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày.
Cả nhóm rủ nhau điều khiển một xe máy đến xã Khuê Ngọc Điền để chơi.
Trên đường đi, Hoàng nhìn thấy anh Hồ Xuân Đơ điều khiển xe máy đi ngược chiều.
Mặc dù không có mâu thuẫn gì trước đó nhưng cả ba đối tượng đã đuổi theo để đánh anh Đơ.
Với tỷ lệ thương tật là 27%. Sau một thời gian tiếp nhận hồ sơ từ công an huyện Crong Bông.
Để điều tra, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã có đủ căn cứ.
Để bắt tạm giam ba đối tượng trên cùng về hai tội danh giết người và cố ý làm hư hỏng tài sản.